Lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Đà Nẵng cho biết, dự kiến từ năm 2019 đến năm 2020.
Đà Nẵng sẽ có khoảng 700 tàu cá được hỗ trợ mua bảo hiểm thân tàu với tổng kinh phí hơn 64 tỷ đồng.
Theo đó, dự kiến từ nay đến năm 2025 sẽ có khoảng 700 tàu cá được hỗ trợ kinh phí mua bảo hiểm thân tàu.
Với tổng chi phí gần 65 tỷ đồng, hỗ trợ 550 tàu lắp đặt thiết bị giám sát hành trình trên tàu cá.
Và kinh phí thuê bao năm đầu tiên cho tàu có tổng công suất máy chính từ 90 mã lực trở lên là 30,8 tỷ đồng.
Có chiều dài lớn nhất từ 15 mét trở lên.
Tuy nhiên, chủ tàu phải cam kết bảo quản thiết bị tối thiểu là 3 năm.
Bên cạnh đó hỗ trợ 140 tàu mua máy móc, lắp đặt thiết bị bảo quản với tổng kinh phí hỗ trợ là 70 tỷ đồng.
Đây là những cơ chế hỗ trợ mới của thành phố, hy vọng sẽ là động lực mới để thúc đẩy nghề cá vươn khơi và bám biển.